Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Đoàn công tác đã tới dâng hoa thắp hương tại nghĩa trang liệt sĩ A1 tại thành phố Điện Biên Phủ, thăm bảo tàng chiến thắng Điện Biên Phủ, công trình trọng điểm chào mừng 60 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2000.
Đoàn công tác cũng đã tới thăm khu di tích lịch sử đồi A1 là cứ điểm quan trọng nhất trong dãy đồi phía đông, bảo vệ sở chỉ huy tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Tại đây từng diễn ra những trận đánh ác liệt nhất, kéo dài nhất, có tính chất quyết định cho toàn bộ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thăm đồi F là địa điểm đầu tư xây dựng công trình đền thờ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh tại chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới thăm hỏi, chúc sức khỏe hai cựu chiến binh trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ.